Theo thông tin từ Công an tỉnh Lâm Đồng, cơ quan điều tra đã hoàn tất kết luận điều tra vụ việc gửi con đi chữa bệnh, gia đình nhận về hũ tro cốt gây xôn xao dư luận vào tháng 3 năm 2000.
Kết quả điều tra xác định ngày 3 tháng 3 năm 2022, sau khi đạt được thỏa thuận với ông Lê Minh Quang, gia đình nạn nhân đã đưa con trai 3 tuổi vào thành phố Bảo Lộc, Lâm Đồng, giao cho ông này để chữa bệnh tự kỷ, chậm phát triển trí tuệ.
Ít ngày sau, nghi ngờ cháu bé mắc bệnh COVID-19, Quang nói với Cao Thị Thu Bích là người giúp việc cho Quang đi mua thuốc về tự điều trị cho cháu.
Sáng ngày 25 tháng 3, thấy cháu bé ngày càng nguy kịch, Quang bảo Bích lái xe chở cháu tới bệnh viện.
Trên đường đi thì cháu bé tử vong, Quang và Bích bàn bạc thống nhất đưa thi thể cháu về thành phố Huế để giao cho gia đình nạn nhân mà không báo trước.
Sau đó Quang và Bích đã dùng củi, xăng đốt, thiêu thi thể cháu bé rồi đem cho cốt ra thành phố Huế giao cho gia đình nạn nhân.
Sau khi củng cố hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Minh Quang và Cao Thị Thu Bích về tội xâm phạm thi thể.